Ninh Bình, địa danh duy nhất ở Đông Nam Á, vừa là di sản văn hóa, vừa là di sản thiên nhiên, được UNESCO công nhận.
Đó là một nguồn lực lớn và độc đáo để phát triển du lịch văn hóa.
Một nội dung quan trọng trong quyết định số 30 của Bộ Chính trị về phát triển vùng sông Hồng.
Nhưng du lịch trong nhiều khía cạnh nếu không được kiểm soát tốt.
Lại có thể gây tổn hại tới những giá trị thiên nhiên, giá trị văn hóa và cả giá trị lịch sử mà vùng đất này sở hữu.
Phát triển du lịch gắn với bảo tồn là yêu cầu đặt ra với Ninh Bình hiện nay. Chào mừng quý vị trở lại với chương trình Động lực vùng sông Hồng. Trong chương trình vừa phát sóng, chúng tôi đã đề cập tới những bước đi mang tính đột phá trong phát triển du lịch văn hóa ở đồng bằng sông Hồng, đặc biệt là ở Ninh Bình. Và để tìm hiểu kỹ hơn về câu chuyện.
Phát triển du lịch văn hóa đi đôi với bảo tồn di sản, bảo tồn thiên nhiên.
Xin mời quý vị cùng theo dõi cuộc trao đổi của phóng viên truyền hình nhân dân với ông Nguyễn Cao Tấn.
Phó Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình và bà Vũ Thanh Lịch, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Ninh Bình.
Trước hết thì chúng tôi xin chúc mừng tỉnh Ninh Bình đã đạt được những thành quả đáng khích lệ trong thời gian vừa qua.
Trong việc kiến tạo không gian văn hóa đặc sắc.
Thưa ông Nguyễn Cao Tấn, những dự án lớn như đường giao thông, không gian du lịch văn hóa phụ trợ được triển khai trong thời gian qua.
Có ý nghĩa như thế nào trong việc phát triển du lịch văn hóa ở Ninh Bình?
Trong thời gian vừa qua thì hàng loạt những công trình mang tính chất là cơ sở hạ tầng như đường giao thông.
Và những cái công trình phụ trợ trong cái quá trình tu bổ di tích, bến xe, bến bãi để phục vụ khách du lịch.
Thì đã được đầu tư một cách.
Cơ bản có những công trình lớn là cái hệ thống kết nối giữa các khu điểm du lịch trong địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Cùng với việc tu bổ hàng loạt những cái di tích có cái tầm quốc gia và quốc tế.
Thì đã tạo nên những cái cơ sở vật chất, những cái bối cảnh không gian để mà thu hút khách du lịch đến với tỉnh Ninh Bình.
Thì đã tạo những cái điều kiện hết sức thuận lợi để cho chúng ta phát triển du lịch.
Nhờ những cái công trình.
Phụ trợ như là hệ thống đường giao thông và những cái công trình tu bổ tôn tạo di tích.
Kế đó là những cái công trình phụ trợ như bến bãi để phục vụ khách du lịch.
Thì đó là một cái điều kiện hết sức thuận lợi để cho chúng ta có thể phát triển cái du lịch hiện tại và trong tương lai.
Phát triển du lịch văn hóa thì rõ ràng là một hướng đi rất là tiềm năng đối với Ninh Bình.
Tuy nhiên thì có nhiều ý kiến cho rằng việc phát triển du lịch mà vẫn phải bảo đảm, bảo tồn các cái giá trị văn.
Hóa, giá trị khảo cổ học là một nhiệm vụ không hề dễ dàng.
Vậy ngành văn hóa của tỉnh Ninh Bình đã làm gì để bảo đảm các giá trị văn hóa, giá trị di sản không bị mai một?
Mà vẫn hỗ trợ được cho phát triển du lịch.
Thưa bà Vũ Thanh Lịch.
Cái việc đầu tiên là phải bám sát được cái quan điểm định hướng về xây dựng văn hóa và con người.
Tiếp theo đó là tuân thủ nghiêm các cái quy định của pháp luật ở trong nước cũng như là thế giới.
Về việc bảo tồn các cái giá trị di sản văn hóa.
Cùng với đó là có những cái hoạt động nghiên cứu khoa học để làm rõ thêm các cái giá trị về lịch sử và văn hóa của vùng đất.
Và đây sẽ là những cái căn cứ để thực hiện tốt cái nội dung tuyên truyền cho người dân, cho du khách có thể hiểu được.
Và thôi thúc được cái ý thức tự nguyện, tự giác của người dân.
Trong cái việc là vừa bảo vệ di sản văn hóa.
Và vừa phát huy giá trị của các giá trị di sản văn hóa đó trong phát triển kinh tế du lịch.
Đô thị di sản đó là một hướng đi mà Ninh Bình đã đặt ra.
Xin bà Vũ Thanh Lịch có thể chia sẻ rõ hơn về mô hình chưa từng có tiền lệ này tại Việt Nam.
Có thể nói rằng là tỉnh Ninh Bình là cho đến thời điểm hiện tại là nơi đầu tiên và duy nhất ở Việt Nam và Đông Nam Á.
Được sở hữu quần thể danh thắng Tràng An là di sản kép, di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Hơn nữa thì ở thế kỷ 10, Ninh Bình cũng rất là vinh dự được lịch sử chọn làm nơi đặt một cái dấu mốc rất quan trọng.
Đó là cái dấu mốc đánh dấu sự ra đời của nhà nước Đại Cồ Việt.
Nhà nước độc lập tự chủ đầu tiên trong lịch sử của dân tộc.
Tất cả những cái giá trị đó trải qua một cái dọc dài thời gian.
Cũng đã có những phần nó không còn được nguyên vẹn nữa.
Thế thì ở cái thời điểm hiện tại với cái sự phát triển.
Và với cái nỗ lực trong cái phục hồi, phát huy các cái giá trị văn hóa của dân tộc.
Thì chúng tôi có cơ hội, có điều kiện phục hồi, phục dựng lại một phần cái không khí, không gian của kinh đô Hoa Lư xưa.
Và một cái điều nữa là cái đô thị di sản Ninh Bình của chúng tôi.
Sẽ là một cái đô thị mà bao chứa ở trong đó những cái giá trị của kinh đô Hoa Lư xưa.
Và những giá trị của di sản văn hóa thế giới quần thể danh thắng Tràng An.
Nó vừa có vẻ đẹp của cảnh quan tự nhiên, nó vừa có vẻ đẹp của các cái giá trị văn hóa truyền thống.
Vậy xin ông Tấn cho biết định hướng phát triển Ninh Bình thành một đô thị di sản.
Hỗ trợ như thế nào cho du lịch văn hóa và ngành du lịch?
Sẽ làm gì để phát triển chuỗi sản phẩm du lịch trong không gian đó?
Chúng tôi đang hướng tới là xây dựng một cái đô thị có cái bản sắc là một đô thị di sản.
Mà trong đó di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng.
Tràng An là một cái trái tim của cái đô thị này, mang cái bản sắc của Ninh Bình.
Đó là một cái hướng mà để chúng ta xây dựng những cái sản phẩm du lịch riêng có.
Đặc biệt về cảnh quan, đặc biệt về văn hóa riêng có.
Không những chỉ ở Việt Nam mà cả Đông Nam Á.
Đó là cái hướng chúng ta sẽ thu hút khách du lịch không những ở trong nước và quốc tế.
Có thể nói, phát triển du lịch văn hóa gắn với vùng di sản thiên nhiên.
Di sản văn hóa Ninh Bình là một hướng đi.
Vậy xin ông bà cho biết là trước mắt chúng ta cần phải hoàn thiện những gì?
Thực hiện những gì để từng bước cụ thể hóa định hướng đó?
Tôi nghĩ là để có thể phát triển được du lịch văn hóa gắn với cái vùng di sản thiên nhiên.
Và di sản văn hóa ở Ninh Bình.
Thì cái việc đầu tiên và tiên quyết là phải hoàn thiện được cái quy hoạch.
Về bảo tồn, phát huy giá trị của các di sản.
Ví dụ như là cái quy hoạch về bảo tồn, phát huy giá trị di tích đặc biệt Cố đô Hoa Lư.
Hay là bảo tồn phát huy hay là quy hoạch bảo tồn phát huy giá trị của các di tích quốc gia đặc biệt.
Quần thể Tràng An, Tam Cốc Bích Động.
Một cái nữa là cái quy hoạch chung của đô thị Ninh Bình.
Khi mà có được những cái căn cứ pháp lý như thế này.
Thì là sẽ có cơ sở để thực hiện các cái nhiệm vụ về nghiên cứu khoa học.
Nghiên cứu các giá trị lịch sử văn hóa.
Và từ đó thì có thể thực hiện được các cái dự án.
Để xây dựng các công viên lịch sử văn hóa.
Hay là những cái khu dịch vụ.
Rồi là những cái điểm để trình diễn các cái sinh thực cảnh.
Các cái sản phẩm văn hóa nghệ thuật ở trên địa bàn tỉnh.
Quá trình lập quy hoạch này thì chúng ta đặc biệt cần quan tâm đến cái.
Những cái công trình nghiên cứu khoa học.
Những cái cơ sở khoa học để chúng ta xây dựng nên một cái đô thị di sản trong tương lai.
Thì dựa trên những cái cứ liệu khoa học này.
Thì chúng ta mới có những cái bước đi vững chắc.
Và có cái bước đi đúng tầm, đúng hướng.
Để cho chúng ta phát triển một cái đô thị.
Giàu bản sắc riêng có của Ninh Bình.
Dựa trên những cái giá trị về cảnh quan địa chất địa mạo.
Cũng như là những giá trị đặc sắc về văn hóa.
Mà đã được thế giới khẳng định.
Thì đó là những cái mà chúng ta cần phải thực hiện.
Trong những thời gian tới đây.
Để xây dựng quy hoạch, xây dựng những cái đề án cụ thể.
Cho chúng ta phát triển những cái nguồn tài nguyên du lịch văn hóa.
Vừa bảo tồn di sản văn hóa.
Vừa tuyên truyền cái giá trị văn hóa dân tộc.
Vừa phát triển du lịch trên cái bối cảnh tài nguyên đó.
Thì đó là một cái điều chúng ta cần tập trung thực hiện.
Một lần nữa xin được thay mặt những người làm chương trình.
Thưa quý vị, đồng bằng sông Hồng.
Với lớp lớp trầm tích văn hóa hàng nghìn năm.
Cùng nhiều di sản thiên nhiên.
Được xem là thuận lợi để phát triển du lịch văn hóa.
Thời gian qua, tỉnh Ninh Bình đã có những bước đi cụ thể.
Mạnh mẽ và thiết thực để hiện thực hóa định hướng phát triển du lịch văn hóa.
Vẫn còn những khó khăn về cơ chế.
Và sự thiếu liên kết nội vùng trong phát triển và khai thác du lịch văn hóa.
Nhưng với những thành công bước đầu của Ninh Bình.
Trong phát triển du lịch, đa dạng hóa dịch vụ.
Song song với bảo tồn văn hóa.
Chắc chắn sẽ tạo ra động lực để phát triển du lịch văn hóa.
Ở các tỉnh có tiềm năng ở đồng bằng sông Hồng.
Cùng với đó, những mối liên kết vùng.
Sẽ được hình thành hướng tới một nền công nghiệp du lịch văn hóa.
Trong những năm tới.